Thưa quý vị, do ảnh hưởng của vùng xoáy thấp hoạt động trên độ cao 5.000 m nên trong ngày hôm nay thì vùng núi và trung du Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Dự báo mưa có thể kéo dài đến hết ngày hôm nay và đem đến cho miền Bắc một không khí mát mẻ, nhiệt độ sẽ rơi vào khoảng 29 đến 32 độ C.
Còn ở khu vực các tỉnh Nam Trung Bộ, do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn nên khu vực này tiếp tục có nắng nóng.
Có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 cho đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Đối với các tỉnh Nam Bộ thì ngày hôm nay sẽ là một ngày nắng nhẹ nhưng thời tiết khá là nóng.
Nhiệt độ sẽ rơi vào khoảng 30 đến 33 độ C. Tuy nhiên đến chiều thì thời tiết sẽ dịu mát bởi có thể xuất hiện mưa rào và dông vài nơi.
Trong cơn dông quý vị cần đề phòng sấm sét và gió giật mạnh.
Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp như hiện nay thì quý vị nên cần lưu ý thực hiện nghiêm các chỉ thị của chính phủ.
Là tại Hà Nội và các tỉnh khu vực phía Nam.
Nhiệt độ chi tiết các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị trong phần sau của chương trình.